Những năm qua, với nhiều nguồn lực đầu tư, trong đó có nguồn vốn xã hội hóa, nhiều công trình giao thông quy mô lớn hiện đại được đưa vào khai thác, góp phần quan trọng tăng sức cạnh tranh của nền kinh tế và hội nhập quốc tế.
Trong giai đoạn từ năm 2011 đến 2015 đã có nhiều dự án PPP triển khai thành công. Trong đó, Bộ Giao thông Vận tải có 72 dự án, chủ yếu theo hình thức BOT, huy động xã hội hóa lên tới 252.000 tỷ đồng.
Mạng lưới kết cấu hạ tầng giao thông được nâng lên đáng kể.
Tuy nhiên, trong giai đoạn từ 2016 đến 2020, chỉ có 4 dự án thực hiện theo hình thức PPP với tổng giá trị đầu tư 26.000 tỷ đồng.
Ngày 1 tháng 1 năm 2021, luật PPP chính thức có hiệu lực với kỳ vọng thu hút đầu tư của khu vực tư nhân cả trong và ngoài nước.
Tuy nhiên, mô hình này vẫn chưa phát huy được hiệu quả bởi những tồn tại vướng mắc.
Trong đó quan trọng nhất là tỷ lệ góp vốn giữa nhà nước và doanh nghiệp còn chưa phù hợp nên chưa thực sự thu hút các nhà đầu tư.

Có nhiều ở Việt Nam. Cơ chế đặc thù được xem là sáng kiến lập pháp nhằm tháo gỡ ngay những vướng mắc trước khi sửa đổi các hành lang pháp lý.
Ngay trong kỳ họp thứ 6 này, Quốc hội đã thảo luận dự thảo nghị quyết thí điểm một số cơ chế chính sách đặc thù về đầu tư xây dựng công trình giao thông đường bộ.
Điểm đáng chú ý, nghị quyết này sẽ tăng tỷ lệ vốn góp của nhà nước từ 50% như hiện nay lên 70% đối với các dự án hợp tác.
Công tư PPP nhằm đảm bảo tính khả thi khi kêu gọi đầu tư tư nhân vào giao thông.
Việc cho cơ chế đặc thù cũng đang được hy vọng tháo gỡ được nhiều bất cập từ các dự án PPP, cụ thể là BOT trong thời gian tới.
Cao tốc Diễn Châu Bãi Vọt là một trong ba dự án thành phần cao tốc Bắc Nam giai đoạn 1 được đầu tư theo hình thức hợp tác công tư PPP.
Hợp đồng BOT với tổng mức đầu tư hơn 11.100 tỷ đồng.
Dự án này đang được thực hiện theo cơ chế góp vốn nhà nước không quá 50.
Cái cơ cấu vốn hiện nay của chúng tôi là 6, 55 và 45, nhà nước là thực hiện 55 và nhà đầu tư thực hiện 45.
Tuy nhiên, trong một cái dự án cao tốc, cái nguồn vốn rất là lớn.
Thì cái việc mà nhà nước bố trí như vậy thì nó ảnh hưởng rất lớn đến cái hiệu quả và kéo dài cái thời gian thu phí.
Từ thực tiễn dự án BOT cao tốc, doanh nghiệp dự án cho rằng với cơ chế đặc thù.
Vốn nhà nước tăng lên 70% sẽ giúp tăng tính hiệu quả khi triển khai dự án BOT trong tương lai.
Vừa rồi chúng tôi thấy Quốc hội và Chính phủ đang điều chỉnh và để cơ cấu lại cái nguồn vốn và cơ cấu nguồn vốn của nhà nước lên 70%.
Và các nhà đầu tư.
Tôi tin tưởng rằng nếu được cái cơ chế này được thông qua thì chắc chắn sẽ thu hút được nhiều nhà đầu tư để tham gia các dự án đường cao tốc Bắc Nam.
Hoặc các dự án trọng điểm của quốc gia trong giai đoạn tới.
Phân tích từ thực tế nguồn vốn góp của nhà đầu tư tại dự án BOT cao tốc Diễn Châu Bãi Vọt là 1.500 tỷ đồng.
Và dự kiến phải thu phí 11 năm mới hoàn vốn.
Doanh nghiệp dự án cho rằng thời gian thu hồi vốn rất dài, vì thế ngoài cơ chế đặc thù tăng vốn nhà nước lên 70%.
Thì cần phải bảo đảm hài hòa lợi ích của nhà đầu tư, tăng phí theo lộ trình, chính sách nhất quán và bền vững.
Đầu tiên phải có cái cơ chế để phân bổ lợi ích một cách thỏa.
Giữa các bên. Cái thứ hai nữa là cái cơ chế để làm tăng lợi ích của các bên một cách tương xứng.
Và cái thứ ba nữa là cái cơ chế để phát triển cái lợi ích đó sang các lĩnh vực khác.
Thì tôi nghĩ là những cái đó là phải tiếp tục hoàn thiện.
Do đó đòi hỏi phải có cái tư duy mới về hợp tác PPP.
Tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15, vấn đề được nhiều đại biểu Quốc hội quan tâm là đề xuất của Chính phủ.
Cho phép tăng tỷ lệ vốn tham gia của nhà nước vào dự án đầu tư theo phương thức đối tác công tư PPP.
Từ không quá 50% lên không quá 70%.
Đa số đại biểu Quốc hội tán thành về chủ trương này, cho rằng quy định này sẽ tạo động lực hơn.
Trong việc thu hút, huy động vốn đầu tư tư nhân, đảm bảo hiệu quả tài chính dự án.
Tuy nhiên, tranh luận xoay xung quanh tỷ lệ bao nhiêu là hợp lý.
Trên diễn đàn Quốc hội, hai dự án trong danh mục Chính phủ kiến nghị với Quốc hội là dự án đường cao tốc.
Đồng Đăng Trà Lĩnh lên 70% và dự án đường ven biển Thái Bình là 80%.
Đây là những dự án có doanh thu và lưu lượng xe rất thấp.
Nếu vốn ngân sách nhà nước tham gia vào dự án này ở mức quy định hiện nay là 50.
Thì phương án tài chính sẽ không khả thi.
Đại biểu Lại Văn Hoàn dẫn chứng thực tiễn triển khai dự án tuyến đường bộ ven biển Thái Bình.
Kết nối các tỉnh Nam Định, Thái Bình, thành phố Hải Phòng và các tỉnh ven biển.
Trong quá trình triển khai thực hiện, do nhiều nguyên nhân đã dẫn đến chi phí phần khối lượng.
Do phần vốn nhà nước đảm nhận tăng lên 80% so với tổng mức đầu tư điều chỉnh.
Do vậy, đại biểu băn khoăn việc tăng tỷ lệ lên 70.
Như dự thảo nghị quyết, liệu có thể tháo gỡ tồn tại vướng mắc như hiện nay?
Vì dự án đang được triển khai với phần vốn nhà nước là theo phê duyệt là 66.
Và thực tế thì phần vốn nhà nước đã tăng lên 80.
Đề nghị các vị đại biểu Quốc hội ủng hộ phương án đề xuất theo báo cáo thẩm tra của Ủy ban Kinh tế.
Tăng tỷ lệ vốn nhà nước tham gia đầu tư theo phương thức đối tác công tư.
Đối với các dự án thí điểm lên.
80%. Một số ý kiến.
Cho rằng tùy theo tính chất của dự án đường bộ mà tỷ lệ này có thể điều chỉnh.
Ví dụ như các dự án đường ở khu vực địa bàn hiểm trở, khó thu hút nhà đầu tư tham gia.
Thì có thể cân đối tỷ lệ tham gia của nhà nước lên 80.
Nếu như thành phố Hồ Chí Minh hay Hà Nội mà có thể đề ra yêu cầu là không vượt quá 70.
Thì tôi nghĩ là những cái dự án ở vùng xa xôi, những vùng núi Tây Nguyên hay là Tây Bắc.
Thì cũng nên được hưởng cái điều kiện ưu tiên như vậy, thậm chí còn mức cao hơn.
Tôi nghĩ là đối với những vùng xa xôi cần có sự cộng tác giữa nhà nước và tư nhân.
Thì có thể là cái dự án có thể là 80, 85% cũng là hợp lý.
Đề nghị chúng ta cũng nên có nghiên cứu thêm, đó là trường hợp đó là.
Nếu những chỗ mà lưu lượng giao thông ít rồi lại là giải phóng mặt bằng khó.
Mà nhà nước cần có đầu tư PPP cùng với nhà nước tham gia.
Thì tôi nghĩ cũng nên có cho cơ chế đến 70% để cùng với nhà đầu tư PPP.
Thực hiện được. Còn những cái đoạn đường dễ lưu lượng thông khó của dễ dàng rồi.
Rồi lưu thông đông đi nhiều thì đầu tư PPP là dễ chắc ăn, là ngon lành rồi.
Thì người ta chịu, còn những cái nội dung khác, còn những chỗ khác thì nó rất là khó.
Thì cũng đề nghị có quan tâm.
Các đại biểu cũng cho rằng không nên giới hạn danh mục các dự án được áp dụng.
Cơ chế chính sách đặc thù, điều đó sẽ tạo ra cơ chế xin cho.
Cần xây dựng khung tiêu chí để hướng tới việc phát triển kinh tế xã hội.
Tháo gỡ khó khăn chung cho địa phương, đặc biệt những vùng sâu, vùng xa.
Miền biên giới, nơi phên dậu của Tổ quốc, điều kiện tiếp cận giao thông khó khăn.
Cho ý kiến về việc tăng tỷ lệ góp vốn nhà nước lên 70% với các dự án đầu tư PPP.
Nhiều đại biểu Quốc hội cho rằng đây là chủ trương đúng đắn.
Đặc biệt đối với các dự án có tính chất đặc thù.
Tuy nhiên do bối cảnh, bài toán về hiệu quả kinh tế.
Về các nhà đầu tư trong các công trình dự án cũng khác nhau.
Nên tỷ lệ vốn góp không nên cố định.
Đại biểu Phan Đức Hiếu cho rằng.
Chính phủ có thể tham chiếu nghị quyết thí điểm của Thành phố Hồ Chí Minh.
Với tỷ lệ góp vốn nhà nước 70% trong dự án PPP là hoàn toàn đúng đắn.
Tuy nhiên do bối cảnh, bài toán về hiệu quả kinh tế.
Về các nhà đầu tư trong các công trình dự án cũng khác nhau.
Nên dù tham chiếu cũng không nhất thiết áp dụng tỷ lệ góp vốn 70%.
Tôi hiểu thì đây là cái tỷ lệ tối đa.
Mà phần vốn nhà nước có thể được tham gia.
Và như vậy thì đây là cái dư địa để cho các địa phương đàm phán với các nhà đầu tư.
Nhưng không có nghĩa là nó luôn luôn là cái tỷ lệ cao nhất.
Như vậy các địa phương và tùy vào từng hoàn cảnh.
Họ có thể có những cái bài toán, có những cái đàm phán.
Mà tỷ lệ tham gia của nhà nước nó có thể dưới cái tỷ lệ tối đa.
Mà chúng ta cho phép chính phủ nên cân nhắc tăng cái tỷ lệ.
Và cho phép cái phần vốn nhà nước trong thực hiện các dự án PPP.
Lên con số là.
Một số ý kiến đại biểu lại cho rằng.
Cần phải cân đối hài hòa lợi ích giữa nhà nước, doanh nghiệp và người dân.
Vấn đề 70% thì tôi xin thưa đây là lợi bất cập hại.
Nhiều nhà đầu tư cũng không thích trở thành một cái cổ đông thiểu số trong cái dự án PPP.
Giải trình vấn đề này, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch Đầu tư Nguyễn Chí Dũng cho biết.
Hiện những dự án đi qua các địa phương mà lưu lượng xe hiện nay rất thấp.
Nhu cầu vận tải không cao nên khả năng thu hồi vốn thấp.
Các nhà đầu tư không quan tâm.
Do đó cần thiết nâng tỷ lệ vốn.
Nhà nước với tỷ lệ bảo đảm hài hòa lợi ích của nhà nước, nhà đầu tư và người dân.
Nếu tỷ lệ thấp thì không thu hút được nhà đầu tư.
Nhưng nếu nâng cao quá thì không còn ý nghĩa của dự án PPP.
Trước đây thì cũng đã thử tính một vài lần.
Thì chúng tôi cho rằng nó khoảng 70 đến 75% là hợp lý.
Nếu được thì chúng ta cũng nên để nó ở mức cao hơn một chút.
Có thể là 80.
Đây là quan điểm cá nhân.
Tất nhiên tôi phải báo cáo lại Chính phủ.
Rồi thống nhất trong chính phủ.
Rồi báo cáo sang Quốc hội.
Nhưng mà tùy từng lập dự án cụ thể thì người có thẩm quyền sẽ quyết định nó là bao nhiêu.
Và tùy cái khả năng cân đối vốn của nhà nước có thể tham gia được vào bao nhiêu thì mới quyết định.
Chứ không phải chúng ta nói như thế là đương nhiên chúng ta sẽ được nhà nước bố trí vốn như thế.
Thì đây là cái mà tối đa được phép.
Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư cũng cho biết.
Một số dự án có thể áp dụng tỷ lệ cao hơn.
Song sẽ tùy từng dự án cụ thể.
Tùy khả năng cân đối vốn của nhà nước để quyết định tỷ lệ vốn nhà nước tham gia.
Đối với các vấn đề về nguyên tắc, tiêu chí, danh mục.
Sẽ được tiếp thu và hoàn thiện trong quá trình hoàn thiện dự thảo.
Đối với các dự án PPP đang chuẩn bị được triển khai.
Chắc chắn việc Quốc hội và Chính phủ thông qua điều chỉnh tỷ lệ vốn góp của nhà nước lên 70% trở lên.
Sẽ là một tín hiệu tích cực trong thu hút các nguồn lực tư nhân cho dự án PPP.
Tuy nhiên, điều mà các nhà đầu tư mong muốn đó là một chính sách mang tính ổn định bền vững.
Bởi vì vòng đời của một dự án PPP giao thông lên tới vài chục năm.
Một chính sách ổn định và hiệu quả trong thực thi sẽ giúp các nhà đầu tư yên tâm đầu tư vào dự án.